Tại thành phố Cần Thơ, Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết công tác hội năm 2018, triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Dự hội nghị có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, cùng các đồng chí nguyên lãnh đạo Hội Nhà báo qua các thời kỳ.
Qua 69 năm thành lập, tổ chức hội đã không ngừng lớn mạnh cả về số lượng và chất lượng.
Trong năm 2019, hội đầu tư nghiên cứu, xây dựng chương trình công tác, kế hoạch hoạt động cụ thể phù hợp với thực tiễn tại đơn vị, nhằm nâng cao chất lượng hoạt động của hội.